Trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế ngày hôm qua liên tục xảy ra 4 vụ cháy rừng quy mô lớn với hàng chục hecta.
Và uy hiếp trực tiếp đến đường dây 500 kV Bắc Nam.
Ngay sau khi vụ cháy xảy ra, cơ quan chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động gần 700 cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Thông tin ban đầu, trưa ngày 28 tháng 6, khu vực rừng trồng thuộc phường Thủy Phương, Thủy Châu và Phú Sơn.
Thị xã Hương Thủy và khu rừng thông ở phường Hương Hồ, thị xã Hương Trà bốc cháy dữ dội.
Nhận được tin báo, cơ quan chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động gần 700 cán bộ chiến sĩ và nhiều phương tiện.
Phối hợp với các lực lượng có liên quan như Kiểm lâm, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, dân quân tự vệ.
Lực lượng bảo vệ rừng tại chỗ và người dân tiến hành dập lửa, di rời các hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Rất may là các vụ cháy không có thiệt hại về người. Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.